Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới ngày 19 tháng 5. Bản tin hôm nay mở đầu với những tin tức an ninh đáng chú ý. Nhà chức trách Mexico thông báo cảnh sát sở tại vừa giải cứu 49 người di cư nước ngoài tại một trang trại. Các trường hợp này nằm trong nhóm 52 người bị bắt cóc trên một chiếc xe buýt khi đang di chuyển trên địa phận giáp ranh giữa hai bang.
Và Nuevo Leon ở miền Bắc Mexico, giáp biên giới với Mỹ.
Theo giới chức địa phương, vụ bắt cóc xảy ra hôm 16 tháng 5 trên quốc lộ 57, tuyến đường được coi là mất an ninh nhất ở Mexico.
Những người di cư xuất phát từ thành phố Tapachula, bang Chiapas và đang trên đường đến thành phố Monterrey, bang Nuevo Leon.
Sau chiến dịch tìm kiếm kéo dài 6 giờ, cảnh sát đã giải cứu được 14 phụ nữ, 10 trẻ nhỏ và 10 nam giới.
Sau đó hơn 10 người nữa cũng đã được tìm thấy.
Tuy nhiên, hai lái xe vẫn đang mất tích.
Trước đó, những kẻ bắt cóc đã liên lạc với chính quyền địa phương và yêu cầu khoản tiền chuộc 1.500 đô la Mỹ cho mỗi con tin.
Phần lớn con tin bị bắt cóc đến từ các quốc gia Trung Mỹ đang trên đường tới biên giới Mỹ, Mexico để tìm cách nhập cư trái phép vào Mỹ.
Cảnh sát New Zealand đã bắt giữ một người đàn ông với cáo buộc liên quan đến vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại một nhà khách ở thủ đô Wellington, khiến ít nhất 6 người thiệt mạng.
Theo cảnh sát New Zealand.
Cơ quan chức năng vẫn đang điều tra vụ án và có thể buộc tội đối tượng về tội danh nghiêm trọng liên quan đến cái chết của các nạn nhân.
Trước đó, cảnh sát thông báo điều tra vụ việc theo hướng giết người.
Cảnh sát đã đưa hai thi thể đầu tiên ra khỏi nhà khách Love Lodge, đồng thời cho biết sẽ tiếp tục đưa hai thi thể khác khỏi hiện trường vụ cháy vào ngày hôm nay.
Cảnh sát không loại trừ khả năng sẽ tìm thấy thêm nạn nhân khi tìm kiếm trong đống đổ nát tại hiện trường.
Vụ cháy tại nhà khách Loffel Lodge xảy ra khoảng 2 giờ trước một vụ hỏa hoạn lớn khiến nhiều người tử vong hôm 16 tháng 5.
Cơ quan chức năng đang điều tra xem liệu có bất kỳ mối liên hệ nào giữa hai vụ cháy này hay không.
Tổng thống Syri Bashar al-Assad hôm qua đã tới Ả Rập Xê Út để tham dự hội nghị thượng đỉnh Liên đoàn Ả Rập AL.
Đánh dấu chuyến thăm đầu tiên của nhà lãnh đạo này tới vương quốc dầu dầu mỏ kể từ khi nổ ra cuộc xung đột ở Syria năm 2011.
Ông Assad sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh AL tại thành phố cảng Jeddah.
Liên minh gồm 22 thành viên này mới đây đã nhất trí khôi phục tư cách thành viên của Syria trong AL.
Và chính thức mời ông Assad tới dự hội nghị khai mạc vào ngày 19 tháng 5. ونظرا لعدم
Hội nghị này dự kiến thảo luận về tiến trình bình thường hóa quan hệ và những điều kiện để Syri quay trở lại khối.
Trong cuộc nội chiến Syri, Ả Rập Xê Út là nước ủng hộ chính cho các nhóm vũ trang đối lập cố gắng lật đổ Tổng thống Assad.
Tuy nhiên, trong vài tháng gần đây, Riyadh vừa thúc đẩy bình thường hóa quan hệ với Iran.
Vừa kêu gọi đối thoại để chấm dứt cuộc xung đột tại Syri và từng bước nối lại quan hệ với Damas.
Một số quốc gia trong đó có Qatar vẫn phản đối bình thường hóa quan hệ hoàn toàn với Syria. ونظرا لعدم التزام الحكومة السورية
Nếu không có một giải pháp chính trị cho cuộc xung đột tại quốc gia này.
Cũng trong ngày hôm qua, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã khai mạc hội nghị thượng đỉnh Trung Á.
Sự kiện nhằm tạo dựng tầm ảnh hưởng của khu vực.
Trong bối cảnh các nhà lãnh đạo nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Cũng nhóm họp ở Nhật Bản.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày 18 và 19 tháng 5 tại thành phố cổ Tây An, tỉnh Thiểm Tây, miền Tây Trung Quốc.
Các chuyên gia cho rằng tại hội nghị này, các bên có thể đạt các thỏa thuận.
Để mở rộng hơn nữa mạng lưới kết nối giữa Trung Quốc và Trung Á.
Bao gồm một tuyến đường sắt nối Trung Quốc với Kyrgyzstan, Turkmenistan và Uzbekistan.
trị giá 6 tỷ đô la Mỹ.
Và mở rộng đường ống dẫn khí đốt từ Trung Á đến Trung Quốc.
Theo kế hoạch, một sự kiện truyền thông sẽ được tổ chức trong sáng nay.
với sự tham dự của 6 nhà lãnh đạo.
Các bên có thể ra tuyên bố chung tại sự kiện này.
Đây là hội nghị thượng đỉnh Trung Á đầu tiên kể từ khi Trung Quốc thiết lập quan hệ với các nước Trung Á.
Gồm Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan và Uzbekistan cách đây 31 năm.
Bắc Kinh khẳng định hội nghị thượng đỉnh này có ý nghĩa quan trọng.
Ngoài việc tham dự hội nghị, Tổng thống các nước Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan và Uzbekistan.
Cũng lần lượt có các chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 5.
Các động thái ngoại giao này phản ánh rõ nỗ lực của Trung Quốc nhằm tăng cường quan hệ với các nước láng giềng Trung Á.
Khu vực được cho là đang dần đóng vai trò chiến lược của lục địa Á-Âu, cầu nối giữa phương Đông và phương Tây.
Phát biểu với báo giới khi gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden tại thành phố Hiroshima.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tuyên bố ông đã nhất trí với nhà lãnh đạo Mỹ về việc tiếp tục trừng phạt Nga và ủng hộ Ukraine.
Cuộc gặp giữa Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và Tổng thống Mỹ Joe Biden tại thành phố Hiroshima.
Diễn ra một ngày trước thềm hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Được tổ chức tại thành phố miền Tây Nhật Bản này.
Phát biểu trong khuôn khổ cuộc gặp, Thủ tướng Kishida nhấn mạnh mối quan hệ liên minh Nhật Bản-Mỹ.
Là hòn đá tảng cho hòa bình và ổn định.
Trong khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Đảm nhận vai trò chủ trì hội nghị thượng đỉnh G7, ông Kishida cũng bày tỏ hy vọng rằng các nhà lãnh đạo của nhóm.
Sẽ thể hiện ý chí kiên định trong việc bảo vệ trật tự quốc tế dựa trên luật pháp.
Về phần mình, Tổng thống Biden nêu rõ Liên minh Nhật Bản-Mỹ luôn sát cánh giải quyết các thách thức an ninh.
Đóng vai trò quan trọng đảm bảo an ninh chung của thế giới.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng tái khẳng định tầm quan trọng của năng lực răn đe và phản ứng của liên minh hai nước trong bối cảnh chính trị hiện nay.
Nhất trí đẩy mạnh hợp tác song phương liên quan đến công nghệ tiên tiến như chip bán dẫn và trí tuệ nhân tạo.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Italia dẫn số liệu mới nhất cho biết số người thiệt mạng vì lũ lụt và lở đất tại vùng Emilia Romagna của nước này.
Đã tăng lên ít nhất 13 người, với hàng chục người vẫn đang mất tích.
Mưa xối xả đã giảm bớt, nhưng phần lớn diện tích của vùng này vẫn đang chìm trong nước.
Theo thông báo chiều 18 tháng 5 của Bộ Bảo vệ Dân sự Italia, phần lớn vùng Emilia Romagna vẫn là khu vực báo động đỏ.
Với một phần của nhiều khu vực khác, từ Lombardy ở miền Bắc đến Basilicata ở miền Nam.
Nằm trong khu vực cảnh báo màu cam hoặc màu vàng, hai cấp độ khẩn cấp thấp hơn.
Có 280 vụ lở đất được ghi nhận, 200 con đường bị đóng cửa và 23 con sông đã tràn bờ.
Theo truyền thông địa phương, hơn 10.000 người trong khu vực đã phải rời bỏ nhà cửa và hàng chục nghìn người không có điện.
Trong một tuyên bố, công ty điện lực Enel cho biết khoảng 700 kỹ thuật viên đã được cử đến vùng này để giúp khôi phục nguồn điện.
Chủ tịch vùng Emilia Romagna ước tính thiệt hại của vùng này lên tới vài tỷ euro.
Chính phủ của Thủ tướng Giorgia Meloni cũng triệu tập một cuộc họp nội các khẩn cấp vào ngày 23 tháng 5 tới.
Và dự kiến sẽ tuyên bố tình trạng khẩn cấp ở vùng Emilia Romagna để cho phép chính phủ sử dụng.
Các khoản ngân sách và trao thêm thẩm quyền cho các quan chức địa phương trong việc thực hiện biện pháp khẩn cấp.
Walmart, hệ thống bán lẻ thuộc hàng lớn nhất nước Mỹ, vừa tuyên bố sẽ đóng cửa 23 siêu thị trên toàn quốc trong thời gian từ nay đến cuối năm.
Như vậy, việc đóng cửa nằm trong xu hướng chung của Walmart.
Theo đó, mỗi năm đóng cửa một vài siêu thị hoạt động chưa đạt hiệu quả như mong muốn.
23 trung tâm Walmart sẽ bị đóng cửa nằm trên địa bàn 12 bang và thủ đô Washington.
Trong đó riêng tại bang Illinois có 8 trung tâm sẽ đóng cửa.
Có hai nguyên nhân chính khiến chuỗi siêu thị này phải đóng cửa hàng loạt.
Đó là kết quả kinh doanh không như kỳ vọng và tình trạng trộm cắp tràn lan.
Thực trạng trên đã làm doanh nghiệp này thất thu hàng chục triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Bên cạnh việc đóng cửa các trung tâm bán lẻ, Walmart xác nhận sẽ sa thải hàng trăm nhân viên tại 5 trung tâm bán hàng qua kênh thương mại điện tử trên khắp nước Mỹ.
Bộ Thương mại Mỹ cho biết nhập khẩu vào Mỹ đã giảm liên tiếp trong hai trong số 3 tháng của quý I.
Cho thấy người tiêu dùng Mỹ đang thắt chặt hầu bao trong bối cảnh lạm phát và lãi suất ngân hàng vẫn ở mức cao.
Điều này đang tác động đến các doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa vào Mỹ.